Thưa quý vị, nhắc đến các tác phẩm văn học Liên Xô về đề tài chiến tranh.
Chúng ta không thể không nhắc đến nhà văn Mikhail Alexandrovich Solokhov.
Ông là đại biểu ưu tú của nền văn học Soviet, là một trong số những người đã làm nên diện mạo của nền văn học một thời lừng lẫy này.
Ông đã từng đoạt giải Nobel văn học năm 1965 với tiểu thuyết nổi tiếng Sông Đông êm đềm.
Và ngày hôm nay, kỷ niệm 36 năm ngày mất của Mikhail Alexandrovich Sholokhov.
Ngày 21 tháng 2 năm 1984, ngày 21 tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại cuộc đời của nhà văn nổi tiếng này.
Mikhail Alexandrovich Sholokhov thuộc nhóm không nhiều những nhà văn mà khi nhắc đến.
Người ta không cần nói nhiều hay không nói về những phẩm chất thiết yếu của một ngòi bút bậc thầy.
Như tình yêu văn chương, sự trau dồi nghề nghiệp, say mê và nỗ lực lao động, tinh thần vượt khó.
Những chuyện ngắn đầu tiên của ông được đăng trên một số báo và tạp chí thủ đô.
Ngay năm 1923.
Không lâu sau, những chuyện ấy được xuất bản thành hai tập truyện.
Sông Đông và Đồng cỏ xanh lam vào năm 1926.
Trước khi hai tập này ra đời, ông đã về làng quê Vechenskaya và quyết định sống vĩnh viễn ở làng.
Chính tại miền quê sông Đông, ông vừa sống cuộc đời lam lũ bình thường như bao người dân cô giác.
Vừa bắt tay viết bộ tiểu thuyết vĩ đại Sông Đông êm đềm gồm 4 tập.
Cho đến nay, người ta vẫn còn ngạc nhiên vì sự xuất hiện của bộ anh hùng ca bi thảm ấy và của Sholokhov.
Con đại bàng non bất thần vẫy lên đôi cánh mênh mông.
Có thể nói, Sông Đông êm đềm là một tác phẩm đã đưa tên tuổi của Sholokhov lên cao.
Tiểu thuyết còn được so sánh với tác phẩm Chiến tranh và Hòa bình của Lev Tolstoy.
Tuy nhiên, có một khác biệt đáng buồn giữa hai bộ tiểu thuyết cần được ghi nhận.
Đó là số phận long đong của.
Sông Đông êm đềm.
Phải rất khó khăn, Sholokhov mới công bố được tác phẩm.
Khi tập 1 ra mắt, không ít nhà phê bình chê bai thậm tệ, yêu cầu tác giả cắt bỏ nhiều đoạn.
Nếu nghe theo họ, Sholokhov chỉ còn giữ lại 1/5 tập truyện.
May mắn là một số nhà văn danh tiếng như Gorky hay Serafimovich, tác giả của Suối Thép, cương quyết bênh vực nhà văn trẻ tài năng.
Có ý kiến cho rằng.
Đã đạo văn.
Tác giả của Sông Đông êm đềm thực chất thuộc về một cựu sĩ quan Bạch Vệ.
Trên một khía cạnh khác, thực tế nó bị phê phán gay gắt.
Chính ở chỗ nó vi phạm những nguyên tắc của chủ nghĩa hiện thực xã hội chủ nghĩa.
Tại sao người ta cố tình lờ đi sự thật là ngay khi hai tập truyện ngắn Chuyện sông Đông và Đồng cỏ xanh lam chào đời.
Công chúng và giới phê bình đều nhận thấy một tài năng không thể phủ nhận với khiếu quan sát tinh tường và nghệ thuật xây dựng hình tượng sắc sảo.
Qua đó, hiện thực được phản chiếu sinh động và chuẩn xác trên tấm gương của cuộc đấu tranh giai cấp ác liệt.
Nhưng sau nhiều sóng gió, đi sâu tìm hiểu, các chuyên gia chân chính phát hiện rằng.
Cội nguồn của việc cố tình chối bỏ thiên tài và cống hiến của Sholokhov là tệ phân biệt đẳng cấp và chủng tộc.
Mẹ của Sholokhov mù chữ, còn tổ tiên của ông là nông nô.
Sau đại chiến thứ hai, ông càng nổi tiếng và thường đăng đàn ở các đại hội.
Đảng và Đại hội Nhà văn Liên Xô.
Tại đó, ông mạnh mẽ lên án chủ nghĩa tư bản phương Tây thối nát và bày tỏ niềm tin sắt son vào chủ nghĩa cộng sản.
Với câu nói bất hủ thường được dẫn ra.
Tôi chỉ viết theo chỉ thị của trái tim mình, nhưng trái tim tôi lại thuộc về Đảng thân yêu mà tôi nguyện suốt đời phụng sự.
Dù vậy, bất chấp quan điểm chính trị của ông, bất chấp vụ bê bối bản quyền nói trên.
Ông vẫn được Viện Hàn lâm Thụy Điển tặng.
Giải Nobel Văn chương năm 1900.
Điều ấy càng cho thấy sức chinh phục vĩ đại của ông, không chỉ với nền văn học nước nhà mà trên toàn thế giới.